Xin chào quý vị đang theo dõi những bản tin tối mùng 3 Tết trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Nhân dịp đầu xuân năm mới, xin kính chúc quý vị luôn đong đầy hạnh phúc, gói trọn lộc tài, giữ mãi an khang, thắt chặt phú quý.
Xin chân thành cảm ơn quý vị đã ủng hộ kênh trong những năm vừa qua và hy vọng sẽ được tiếp tục đồng hành cùng quý vị trong năm mới Nhâm Dần 2000.
Trước khi đến với những nội dung chi tiết trong bản tin ngày hôm nay, hãy cùng cập nhật số ca mắc mới tại Việt Nam trong 24 giờ vừa qua.
Dịch COVID-19 ngày 3 tháng 2 của Bộ Y tế, tức ngày mùng 3 Tết Nguyên đán Nhâm Dần, cho biết số ca mắc COVID-19 tiếp tục giảm, còn lại 8.601 ca tại 57 tỉnh thành.
Hà Nội vẫn nhiều nhất với gần 2.800 ca, Thanh Hóa đứng thứ hai với 463 ca, đã ghi nhận 192 F nhiễm biến chủng Omicron.
Tính từ 16 h ngày 2 tháng 2 đến 16 h ngày 3 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 8.601 ca nhiễm mới.
Trong đó có 26 ca nhập cảnh và 8.575 ca ghi nhận trong nước, giảm 145 ca so với ngày trước đó tại 57 tỉnh thành phố, có 5.002 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2 738 ca, Thanh Hóa 463 ca.
Quảng Nam 356 ca, Hải Dương 326 ca.
Phú Thọ 275 ca, Vĩnh Phúc 257 ca.
Đắk Lắc 254 ca.
Bình Định 230 ca.
Hòa Bình 212 ca.
Lâm Đồng 208 ca.
Thái Bình 202 ca.
Hưng Yên 184 ca.
Nghệ An 179 ca.
Nam Định 160 ca.
Hải Phòng 154 ca.
Bắc Ninh 144 ca.
Bình Phước 137 ca.
Hà Nam 137 ca.
Bắc Giang 136 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 129 ca.
Lạng Sơn 114 ca.
Lào Cai 103 ca.
Yên Bái 102 ca.
Thừa Thiên Huế 99 ca.
Quảng Ninh 90 ca.
Thái Nguyên 86 ca.
Quảng Bình 79 ca.
Hà Giang 78 ca.
Cà Mau 70 ca.
Khánh Hòa 69 ca.
Bến Tre 62 ca.
Sơn La 62 ca.
Tây Ninh 57 ca.
Quảng Ngãi 56 ca.
Điện Biên 55 ca.
Ninh Bình 51 ca.
Tuyên Quang 50 ca.
Quảng Trị 39 ca.
Bình Thuận 27 ca.
Cao Bằng 27 ca.
Con Tum 25 ca.
Trà Vinh 25 ca.
Vĩnh Long 25 ca.
Hậu Giang 24 ca.
Kiên Giang 23 ca.
Phú Yên 23 ca.
Bạc Liêu 23 ca.
Bà Rịa Vũng Tàu 20 ca.
Đắk Nông 18 ca.
Bình Dương 17 ca.
Long An 15 ca.
Đồng Tháp 12 ca.
Lai Châu 8 ca.
Cần Thơ 7 ca.
Đồng Nai 6 ca.
Tiền Giang 2 ca.
các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là đà nẵng giảm bảy trăm bảy mươi tám ca gia lai giảm một trăm năm mươi năm ca và hải phòng giảm một trăm hai mươi chín ca

Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Quảng Nam tăng 254 ca, Quảng Ninh tăng 135 ca và Lâm Đồng tăng 115 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 12.085 ca trên một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 192 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có 92 ca, Quảng Nam 27 ca, Quảng Ninh 20 ca, Hà Nội 14 ca, Khánh Hòa 11 ca, Đà Nẵng 8 ca, Hưng Yên 6 ca, Kiên Giang 4 ca.
Thanh Hóa 2 ca, Hải Dương 2 ca, Hải Phòng, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Lâm Đồng, Ninh Bình mỗi tỉnh 1 ca.
Tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.304.095 ca nhiễm, đứng thứ 31 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 23.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.297.016 ca, trong đó có 2.091.130 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh với 514.324 ca.
Bình Dương với 292.944 ca, Hà Nội có 139.677 ca.
Đồng Nai với 99.917 ca.
Và Tây Ninh có 88.405 ca.
Về tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 25.094 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi đến nay là 2 093 947 ca, tổng số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2 889 ca.
Số bệnh nhân tử vong. Trong 3 ngày, từ 17 h 30 ngày 31 tháng 1 đến 17 h 30 ngày mùng 3 tháng 1.
Ghi nhận 286 ca tử vong.
Tại Hà Nội có 55 ca, Vĩnh Long 21 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 18 ca, Bắc Ninh 14 ca, Bến Tre 14 ca, Đồng Nai 13 ca, Bình Định 12 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 10 ca, Bình Dương 9 ca, Bình Phước 9 ca, Khánh Hòa 9 ca, Kiên Giang 7 ca, Thừa Thiên Huế 7 ca, Đồng Tháp 6 ca, An Giang 5 ca, Hậu Giang 5 ca.
Bạc Liêu 4 ca, Bình Thuận 4 ca, Cần Thơ 4 ca, Hải Phòng 4 ca, Lâm Đồng 4 ca, Nghệ An 4 ca, Ninh Bình 4 ca.
Quảng Ngãi 4 ca, Sóc Trăng 4 ca, Tây Ninh 4 ca, Tiền Giang 4 ca, Cà Mau 3 ca, Đà Nẵng 3 ca, Gia Lai 3 ca, Cao Bằng 2 ca, Hải Dương 2 ca, Hòa Bình 2 ca, Lạng Sơn 2 ca, Phú Yên 2 ca, Thanh Hóa 2 ca, Bắc Cạn 1 ca, Đắk Nông 1 ca, Hà Giang 1 ca, Quảng Bình 1 ca, Quảng Nam 1 ca, Thái Nguyên 1 ca và Yên Bái 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 110 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam.
Tính đến nay là 38.063 ca, chiếm tỷ lệ 1,7% so với tổng số ca nhiễm.
Đến nay, tại Việt Nam đã ghi nhận 185 ca mắc COVID-19 do biến chủng Omicron.
Phần lớn các ca Covid-19 nhiễm Omicron thời gian qua tại nước ta đều là ca nhẹ.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhấn mạnh tốc độ lây nhiễm của Omicron rất cao với người chưa tiêm vaccine, mức lây nhiễm cao gấp 7 lần so với biến chủng Delta.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho biết.
Người nhiễm Omicron có vẻ mắc bệnh nhẹ hơn đối với Delta là có.
Nhưng nếu như nhiều người bị mắc cùng trong một thời điểm thì chắc chắn số lượng tuyệt đối của bệnh nhân nặng tăng lên.
Khi đó số ca diễn biến nặng sẽ tăng, từ đó làm cho quá tải hệ thống y tế dẫn đến nhiều trường hợp tử vong ngoài ý muốn.
Chúng tôi cảnh báo toàn cộng đồng không vì cho rằng người nhiễm Omicron diễn biến nhẹ mà chủ quan lơ là.
Chúng ta đón Tết an toàn nhưng phải kiểm soát được dịch, Bộ trưởng Bộ Y tế khuyến cáo.
Tư lệnh ngành lưu ý.
Đây chính là nghi ngại đang khiến cho ngành y tế hết sức quan tâm.
Đó cũng là lý do vì sao tất cả những trường hợp nhập cảnh chúng ta đều phải quản lý chặt chẽ để tránh lây nhiễm trong cộng đồng, Bộ trưởng nói.
Vì thế, Bộ Y tế liên tục có cảnh báo các địa phương không nên lơ là với biến chủng này.
Và tập trung thực hiện những biện pháp phòng chống dịch, thực hiện 5K và kiểm soát số ca mắc mới, tránh tăng cao quá mức.
Đến nay, tại Việt Nam đã ghi nhận 185 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Bước đầu đã ghi nhận ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội. Nhận định về công tác phòng chống dịch tại Việt Nam thời gian qua.
Bộ trưởng cho rằng công tác này đang từng bước có những kết quả hết sức khả quan.
Số ca mắc mới, số ca chuyển nặng và tử vong đều giảm.
Đây là kết quả của cả một quá trình lâu dài mà chúng ta chuẩn bị thời gian qua.
Tiêm chủng, chuẩn bị năng lực cho hệ thống y tế, kinh nghiệm trong điều trị và cách thức tổ chức trong phân tuyến.
Trong tiếp nhận điều trị bệnh nhân, quản lý sớm, điều trị sớm ngay từ trong cộng đồng.
Tất cả góp phần đã giảm tỷ lệ tử vong và kết quả đó là rất khả quan, Bộ trưởng nói.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng cũng lưu ý toàn bộ hệ thống y tế không được chủ quan mà phải nỗ lực cố gắng hơn nữa.
Nhất là trong dịp Tết này.
Sự tăng giao lưu đi lại của người dân tại tất cả các địa phương, tổ chức lễ hội văn hóa sinh hoạt cộng đồng.
Việc thăm hỏi người thân tiềm ẩn nguy cơ bùng phát dịch bệnh.
Chia sẻ với báo chí, nhân dịp năm mới Nhâm Dần, Bộ trưởng đánh giá công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đang từng bước có kết quả hết sức khả quan.
Quan trọng nhất đối với Việt Nam hiện nay là tăng được độ bao phủ vaccine phòng covid mười chín ở mức độ rất cao.
Và là một trong những nước thuộc top đầu trên thế giới về độ bao phủ vaccine.
Tuy nhiên, Bộ Y tế cũng xác định vaccine là một trong những chìa khóa then chốt để đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Cộng thêm các biện pháp công cộng khác nữa, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long nhận định.
Ông nhấn mạnh, những gì đạt được ngày hôm nay là kết quả của cả một quá trình lâu dài mà chúng ta chuẩn bị thời gian qua.
Tiêm chủng, chuẩn bị năng lực cho hệ thống y tế, kinh nghiệm trong điều trị và cách thức tổ chức trong phân tuyến.
Trong tiếp nhận điều trị bệnh nhân, quản lý sớm, điều trị sớm ngay từ cộng đồng.
Tất cả đã góp phần giảm tỷ lệ tử vong và kết quả đó là rất khả quan.
Trong bối cảnh người dân chào đón Tết Nguyên đán cùng với diễn biến dịch Covid-19 vẫn đang phức tạp.
Tỉnh Hưng Yên chỉ đạo toàn hệ thống chính trị trong tỉnh sẵn sàng phòng chống dịch ở mức độ cao nhất.
Bí thư Tỉnh ủy Hưng Yên Nguyễn Hữu Nghĩa cho biết, tỉnh đã chỉ đạo các địa phương.
Chủ động trong mọi tình huống, tuyên truyền cho nhân dân mức độ nguy hiểm, mức độ dịch của địa phương hiện nay.
Để có biện pháp phòng ngừa hiệu quả, quản lý chặt chẽ xét nghiệm đối với người từ tỉnh khác về quê ăn Tết.
Không mở cửa, không tổ chức lễ hội tại các di tích, các điểm tham quan, du lịch, yêu cầu người dân hạn chế đi lại thăm chúc Tết.
Trong đó, cán bộ đảng viên gương mẫu thực hiện, đẩy mạnh tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho tất cả các đối tượng thường trú, tạm trú trên địa bàn, đặt mục tiêu trong quý 2 năm 2022 cơ bản bao phủ mũi ba.
Trong những ngày Tết, các địa phương, cơ sở y tế bố trí lực lượng ứng trực xử lý tình huống xảy ra.
Tuyệt đối không để người dân không tiếp cận được với cơ sở y tế.
Treo biển cảnh báo đối với tất cả các gia đình có F F1 quản lý tại nhà, yêu cầu tuân thủ nghiêm quy định phòng chống dịch.
Tăng cường kiểm tra giám sát khu cách ly, phong tỏa, tránh lây nhiễm chéo, chuẩn bị dự phòng.
Khu cách ly tập trung ở các địa phương, điều kiện thu dung điều trị f nặng.
Tuyệt đối bảo đảm an toàn cho lực lượng tuyến đầu và các cơ sở y tế.
Tỉnh cũng yêu cầu các doanh nghiệp sau kỳ nghỉ Tết phải rà soát lấy mẫu xét nghiệm đối với tất cả công nhân.
Lao động khi bắt đầu làm việc, gắn trách nhiệm phòng chống dịch, nhất là công tác xét nghiệm cho công nhân.
Lao động đối với các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh, cơ quan chuyên môn xây dựng mức độ đánh giá nguy cơ dịch.
Và phương án phòng chống dịch tương ứng đối với doanh nghiệp để áp dụng đồng bộ.
Tỉnh cũng yêu cầu các doanh nghiệp sau kỳ nghỉ Tết phải rà soát, lấy mẫu xét nghiệm đối với tất cả các công nhân.
Lao động khi bắt đầu làm việc, gắn trách nhiệm phòng chống dịch, nhất là công tác xét nghiệm cho công nhân.
Lao động đối với các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh. Cơ quan chuyên môn xây dựng mức độ đánh giá nguy cơ dịch.
Và phương án phòng chống dịch tương ứng đối với doanh nghiệp để áp dụng đồng bộ.
Tỉnh Hưng Yên cũng khuyến cáo người dân sau Tết, đối với những người ở tỉnh khác vào địa bàn Hưng Yên.
Phải ở tại nơi lưu trú 3 ngày và phải có kết quả xét nghiệm âm tính tại cơ sở y tế trước khi đi làm.
Các huyện, thị xã, thành phố tổ chức cho chủ doanh nghiệp ký cam kết thực hiện phòng chống dịch trước, trong và sau Tết.
Chỉ đạo các xã phường thị trấn quyết liệt trong công tác phòng chống dịch.
Đối với vaccine phòng covid mười chín, có đến đâu giao cho các địa phương theo số lượng dân cư, công nhân trên địa bàn.
Và triển khai tiêm ngay. Chắc chắn quý vị còn nhớ vào tháng 10 năm 2021, vợ chồng ông Hùng đã chở đàn chó gồm 15 chú chó con từ Long An về Cà Mau sinh sống. Hành trình đó ông đã vượt qua mưa nắng gió bụi để đưa các con về an toàn. Tuy nhiên, vì một vài lý do, khi về đến
Cộng với hai con được cho, tất cả là 15 con, ông và vợ đặt tên cho từng đứa: Mập, Heo rừng, Bốn mắt, Mina, v.v.
Mỗi ngày ông đi lưới cá, giăng câu để mang thức ăn về cho chúng.
Tính chi phí của hai vợ chồng và 15 đứa con mỗi ngày là 400.000 đồng.
Trong đàn có một con là chó kiểng nên nó không ăn xương được.
Tôi mua cá rô về gỡ xương cho nó, nếu có tiền chúng tôi sẽ mua ức gà rồi bằm ra, ông kể.
Theo ông Hùng.
Chó không thể nói chuyện, nhưng nó có đầy đủ đời sống tình cảm, tính cách như một con người.
Chúng xứng đáng được yêu thương và trân trọng.
Chúng bị bệnh, vợ chồng tôi tất tả mua thuốc về để tiêm.
Chúng đói, ông đi lưới cá.
Tết về mỗi đứa được ông Hùng mua cho một bộ đồ, đó là loại quần áo trẻ em.
Đồng được ba bộ, đứa này có thì đứa kia cũng phải có.
Chúng tôi thương đồng đều lắm, ông hào hứng.
Số tiền dành dụm dần vơi, vợ chồng ông cũng chẳng còn Tết.
Ông Hùng cho biết vợ chồng chỉ lo chu toàn được một mâm cơm cúng mẹ.
Tết, bà Nguyễn Thị Chi Em, vợ ông Phạm Minh Hùng lo lắng nói với chồng.
Anh, con nó bị tiêu chảy, em lo quá.
Không nghĩ ngợi nhiều, ông Hùng gom góp 600.000 đồng cuối cùng trong túi.
Lật đật chở vợ lên thị trấn tìm thú y.
Nếu người ta không mở cửa chắc mình phải mua thuốc cho con uống đỡ, ông Hùng nói.
Con của đôi vợ chồng là chú cún có bộ lông mượt mà.
Nằm co ro trong góc lồng, không hoa, không bánh mứt, không quần áo mới.
Tết đến, vợ chồng ông Hùng dành tất cả số tiền mà mình có cho đàn chó 15 con.
Chó là bạn, nó yêu thương và quấn quýt mình, có khác gì con người đâu.
Ông vừa lý giải, vừa vuốt ve bộ lông mượt mà của chúng.
Khép lại những ký ức buồn bã trong năm cũ, vợ chồng ông đã đón một cái Tết đặc biệt như thế.
Tết của vợ chồng ông không có quần áo mới, cũng chẳng màng đến bánh mứt.
Tết với ông chỉ cần quây.
Quần bên bầy chó, nhìn chúng ăn, chăm chúng tắm, rồi cười khi thấy từng con khỏe mạnh, đó chính là hạnh phúc.
Mong 6 Tết chúng tôi sẽ lên Sài Gòn để làm hồ trở lại, ông bộc bạch.
Khi số tiền cuối cùng đã dành để lo cho một vài con trong đàn bị bệnh.
Ông Hùng dự định sẽ đi làm thuê 2-3 ngày, kiếm đủ tiền đi xe sẽ khởi hành về thành phố.
Dù khó khăn phía trước, nhưng trên chuyến xe đó chắc hẳn sẽ có đôi vợ chồng cùng 15 chú chó thật hạnh phúc.
Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý về diễn biến đại dịch trên thế giới.
Một tin vui đã đến trong những ngày đầu năm mới khi các nhà nghiên cứu Trung Quốc đã phát triển một loại kháng thể mới.
Có thể vô hiệu hóa biến thể Omicron và các biến thể khác trong tương lai của virus SARS-CoV-2.
Các nhà nghiên cứu tình cờ phát hiện kháng thể mới có thể ngăn ngừa COVID-19 khi tìm hiểu một căn bệnh khác.
Giáo sư Huang Jinghe, người dẫn đầu nhóm nghiên cứu tại Đại học Phúc Đán ở thành phố Thượng Hải cho biết.
Bà Hoang nói, phát hiện mới giúp con người đi trước.
Một bước trong cuộc chạy đua với đại dịch Covid-19, theo SCMP.
Kháng thể mới được tổng hợp từ các thành phần của hai loại kháng thể do tế bào miễn dịch của con người tạo ra.
Khi được tổng hợp, chúng có thể phá vỡ tuyến phòng thủ của biến thể Omicron.
Nhóm của bà Hoang cùng các chuyên gia tại Trung Quốc nghiên cứu lâm sàng quốc gia về bệnh đường hô hấp ở Quảng Châu.
Đã phát triển được 8 kháng thể chống Omicron.
Có rất ít loại kháng thể có thể vô hiệu hóa Omicron trên thế giới.
Tôi cảm thấy như mình có được thứ trời cho.
Bà Hoàng nói. Đây là phát hiện mới rất ý nghĩa, giáo sư Wen Yumei, giám đốc Viện Vi sinh vật gây bệnh tại Đại học Phúc Đán nói.
Bà Hoang nói, kháng thể mới ban đầu được tạo ra để chữa bệnh truyền nhiễm khác.
Nhưng gây bất ngờ khi ngăn chặn được Omicron.
Kháng thể mới khá hiệu quả nên chúng tôi thử cho chúng phản ứng với biến thể Omicron.
Và điều bất ngờ xảy ra, bà Hoang nói không tiết lộ bệnh truyền nhiễm trong nghiên cứu là bệnh gì.
Kháng thể mới cũng có thể vô hiệu hóa các biến thể khác của SARS.
Như là Delta cũng như tiềm năng ngăn chặn các biến thể mới trong tương lai.
Trong 2 năm qua, các nhà khoa học luôn đi sau virus SARS-CoV-2 vì các phương pháp chữa trị không theo kịp sự xuất hiện của các đột biến mới.
Với các cách tiếp cận mới, các kháng thể được sản xuất bằng phương pháp cơ bản có thể trở thành vũ khí mạnh mẽ trong cuộc chiến chống Covid-19.
Sản xuất đại trà các kháng thể này không phải là vấn đề, bà Hoang nói.
Hiệu quả của vaccine đã được chứng minh từ thực tế của.
Sau nhiều nghiên cứu khoa học, mới đây một tạp chí khoa học vừa đăng tải những hình ảnh gây sốc cho thấy tầm quan trọng của vaccine COVID-19, báo The Sun đưa tin.
Những hình ảnh được công bố trên tạp chí Radiology là ảnh chụp phổi của 4 bệnh nhân COVID-19 với tình trạng tiêm vaccine COVID-19 khác nhau.
Bộ ảnh đầu tiên, ảnh A và ảnh B, là của một phụ nữ 65 tuổi, người bị nhiễm bệnh sau khi tiêm hai liều vaccine Pfizer-BioNTech.
Bà bị nhiễm bệnh sau 2 tháng sau khi tiêm liều thứ hai.
Bệnh nhân có tiền sử tăng huyết áp và chụp các lớp không thấy có vết mờ nào trong phổi.
Khi các chuyên gia phân tích ảnh chụp phổi, họ cũng không tìm thấy dấu vết của bệnh viêm phổi.
Điều này cho thấy vaccine đã giúp người phụ nữ không bị bệnh nặng khi nhiễm virus.
Bộ ảnh thứ hai chụp phổi của một người đàn ông 48 tuổi sau một tháng sau khi tiêm vaccine Oxford AstraZeneca đầu tiên.
Người đàn ông này không có tiền sử mắc bệnh nền nhưng có mức độ viêm phổi nhẹ trên ảnh chụp CT.
Bộ ảnh thứ ba là của một người đàn ông 36 tuổi.
Không có bệnh nền, chưa tiêm vaccine với mức độ viêm phổi trên CT nhẹ.
Ảnh chụp GNH gây sốc nhất.
Đây là ảnh của một người đàn ông 58 tuổi, người không tiêm vaccine và có tiền sử tăng huyết áp và tiểu đường.
Các chuyên gia cho biết, ông ấy cần được thở oxy khi nhập viện và được đưa vào phòng chăm sóc đặc biệt một ngày sau đó.
Mức độ viêm phổi của người đàn ông nặng hơn hai người còn lại.
Điều này cho thấy tầm quan trọng của vaccine với những người có bệnh nền.
Các chuyên gia cho biết, các trường hợp nhiễm COVID-19 đột phá.
Trên thế giới, nhiễm sau khi tiêm vaccine đầy đủ đang gia tăng.
Khi biến thể Omicron có khả năng lây truyền cao.
Họ nói, vì vậy điều quan trọng là phải biết vaccine không chỉ tác động đến mức độ nghiêm trọng.
Của bệnh COVID-19 mà còn cả dữ liệu lâm sàng và kết quả hình ảnh y tế.
Tại Israel, một quốc gia luôn đi đầu về kế hoạch tiêm chủng phòng COVID-19.
Một thiếu niên đã nhiễm tới ba chủng SARS-CoV-2 trong một năm.
Trường hợp được mô tả là khá hiếm gặp.
Alan Helgard, thiếu niên vừa bước sang tuổi 12, hôm 2 tháng 2 đã nhiễm tới 3 chủng SARS-CoV-2.
Là Alpha, Delta và Omicron chỉ trong vòng một năm.
Helford tới từ thành phố Kfar Saba, Israel, đã phải cách ly 3 đến 4 lần kể từ năm học mới bắt đầu.
Sau khi dương tính với Omicron tuần trước.
Howard tiếp tục tự cách ly tại nhà.
Chia sẻ với Times of Israel, Helcoff nói rằng.
So với chủng SARS-CoV-2 trước đó.
Với những triệu chứng khá nghiêm trọng.
Lần này, cậu cảm thấy không bị ảnh hưởng nhiều.
Cháu ổn, cảm thấy khá khỏe, không mắc nhiều triệu chứng.
Trước đó khi nhiễm chủng Alpha, cháu bị sốt cao, Helgort cho hay.
Howcott chia sẻ, mong ước của cậu bé khi sang tuổi mới tới là khỏe mạnh và không bị mắc Covid-19 thêm nữa.
Ngoài việc một người có nguy cơ nhiễm đi nhiễm lại các biến chủng SARS-CoV-2.
Thế giới cũng ghi nhận những trường hợp người nhiễm hai biến chủng cùng một lúc.
Theo một nghiên cứu được công bố.
Trên tạp chí Nature, những người đã bị nhiễm SARS-CoV-2 có thể bị tái nhiễm trong vòng 1 hoặc 2 năm.
Trừ khi họ thực hiện các biện pháp phòng ngừa như tiêm phòng và đeo khẩu trang.
Kết quả cho thấy nguy cơ tái nhiễm trung bình tăng từ khoảng 5% 4 tháng sau lần tiêm chủng ban đầu.
Lên 50% sau 17 tháng.
Trước làn sóng Covid-19 bùng phát trong thời gian dài, các chuyên gia cho rằng.
Cảm giác cô đơn và lo lắng hoang mang trong giới trẻ Hàn Quốc do đại dịch Covid-19.
Là một nguyên nhân khiến tỷ lệ tự vẫn tăng cao.
Tỷ lệ này ngày càng tăng cao đến mức được ví như làn sóng Covid-19 thứ tư.
Khiến cho Hàn Quốc phải trông cậy vào công nghệ trí tuệ nhân tạo AI để sớm phát hiện và ngăn chặn.
Đội cứu hộ sông Hàn 119 của ông Cho tại trụ sở phòng cháy và chữa cháy.
Đã áp dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo AI từ cách đây vài năm để giám sát tốt hơn hoạt động.
Của con người xung quanh các cây cầu bắc qua sông Hàn, chảy qua thủ đô của Hàn Quốc.
Và từ lâu đã trở thành một địa điểm thường xuyên xảy ra những vụ việc đau thương.
Hệ thống đã được chứng minh là một công cụ cứu người khá hữu dụng.
Bằng cách thu thập một lượng lớn dữ liệu, AI sẽ phân tích hành vi của người đi bộ trên cầu.
Và thông báo cho đội cứu hộ và cảnh sát gần đó trong trường hợp phát hiện những hành vi bất thường.
Chẳng hạn một người nán lại một chỗ quá lâu hoặc cứ đi loanh quanh mà không chịu băng qua phía bên kia cầu.
Theo giám đốc Kim, đại dịch đặc biệt gây ảnh hưởng tâm lý vì nhiều lý do.
Trong đó có khó khăn trong việc tìm kiếm việc làm.
Vị giám đốc này mô tả tự vẫn giống như đợt Covid-19 thứ tư ít được biết đến sau ba đợt lây nhiễm trước đó.